Đã luôn là nỗi khiếp sợ của người đi đường.
Hiện nay thì tình trạng xe khách loại 16 chỗ ngồi hoạt động đón khách trái phép hay còn gọi là chạy dù.
Đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình trật tự an toàn giao thông.
Và đây cũng chính là hiểm họa rình rập gây tai nạn giao thông trên các tuyến đường.
Ô tô 16 chỗ ngồi biển số 77B 00390 do tài xế chủ xe Nguyễn Văn Hiệp ở huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Chở trên xe quá số người quy định.
Mặc dù không có giấy cấp phép hoạt động chở khách, nhưng chiếc ô tô này vẫn đón bắt khách nhồi nhét chật kín xe chạy tuyến Quảng Ngãi, Bình Định. Biết cái sai rồi nhưng mà.
Trước đó, vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào tháng 5.
Năm 2016, cũng do xe khách 16 chỗ ngồi, biển số 43B 02633 phóng nhanh vượt ẩu bắt khách, làm 4 người chết, 6 người bị thương tại huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi và thanh tra giao thông đã phát hiện nhiều xe khách hoạt động chui như sử dụng xe không có phù hiệu để kinh doanh vận tải hành khách, đón trả khách không đúng nơi quy định, không có giấy phép kinh doanh vận tải.
Nhiều xe vì hoạt động chui đã phóng nhanh vượt ẩu.
Cố tránh việc kiểm tra của lực lượng chức năng.
ngoài việc các xe khách hoạt động chui gây thất thu ngân sách nhà nước thì người dân còn lo lắng về tình trạng phóng nhanh vượt ẩu của loại xe khách hoạt động chui này
Thất thu ngân sách nhà nước thì người dân còn lo lắng về tình trạng phóng nhanh vượt ẩu của loại xe khách hoạt động chui này. Trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông Quảng Ngãi sẽ tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các loại xe hoạt.